Đầu năm 2019, bị chấm dứt hợp đồng để chờ kỳ thi tuyển dụng viên chức, gần 3.000 giáo viên mầm non.
Tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội đã phải gửi đơn kêu cứu.
Nhưng phải đến đầu năm 2020, Sở Nội vụ Hà Nội mới có công văn đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Ra soát các trường hợp giáo viên hợp đồng đủ điều kiện để xét tuyển đặc cách.
Hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố mới ban hành quyết định phê duyệt chỉ tiêu và ban hành kế hoạch xét tuyển viên chức.
Đối với giáo viên có hợp đồng lao động và đóng bảo hiểm xã hội từ năm 2015 trở về trước.
Theo đó, 2.034 trường hợp sẽ đủ điều kiện xét tuyển đặc cách theo đại diện Sở Nội vụ.
Hiện tổng chỉ tiêu còn thiếu của toàn bộ các cấp học là 5.125, như vậy nhiều hơn số giáo viên được xét.
Cơ hội được tuyển dụng rất lớn. Tuy nhiên, việc phân môn tại cấp học tiểu học và trung học cơ sở.
Cũng sẽ ảnh hưởng đến chỉ tiêu của các trường. Tuy nhiên, việc xét tuyển đặc cách lần này phải trải qua.
Sau khi vượt qua khâu hồ sơ, thí sinh phải qua vòng phỏng vấn để kiểm tra về năng lực và trình độ chuyên môn.